Sau 14 ngày thực hiện cách ly, vào chiều ngày 21 tháng 4, 4 chốt kiểm soát tuyên truyền về phòng chống dịch COVID-19.
Tại thôn Ba Ngô Khê, xã Bình Nghĩa, huyện Bình Lục, tỉnh Hà Nam là nơi cư trú của bệnh nhân số 251 mắc COVID-19 đã được chính thức gỡ bỏ.
Trở lại với cuộc sống như trước khi phải cách ly, người dân trong thôn Ba Ngô Khê hết sức vui mừng phấn khởi.
Không khí thì nói thật đó, bà con cực kỳ phấn khởi, bởi vì là dịch bệnh đã không còn ở lại thôn 3 nữa.
Nên là ngày hôm nay là toàn bộ nhân dân đây, từ trẻ đến già đều hô hức phấn khởi.
Từ ngày 7 tháng 4, sau khi tiếp nhận thêm bệnh nhân số 251, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 xã đã thành lập 4 chốt tạm thời.
Do lực lượng công an và quân sự địa phương đảm nhiệm để tuyên truyền cho người dân về các biện pháp phòng chống.
Khai báo y tế và thực hiện cách ly, tiến hành khoanh vùng toàn bộ thôn